Tại Thừa Thiên Huế, do chịu ảnh hưởng từ các đợt áp thấp nhiệt đới từ cuối tháng 10 năm 2016 đến nay.
Nên bờ biển trên địa bàn tỉnh đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Đặc biệt là tại bờ biển xã Vinh Hải, huyện Phú Lộc.
Chỉ trong một thời gian ngắn, sóng biển đã lấn sâu vào đất liền hơn 30 mét.
Đe dọa đến đời sống sinh hoạt của hàng chục hộ dân.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến khoảng 300 hectare diện tích đất sản xuất nông nghiệp của người dân nơi đây.
Tình trạng sạt lở tuyến bờ biển tại xã Vinh Hải, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế những ngày qua diễn ra khá phức tạp.
Đặc biệt, một đoạn bờ biển dài gần 50 mét bị sóng cuốn trôi, phá vỡ hoàn toàn.
làm nước biển tràn vào đất liền và có nguy cơ dẫn đến mở thêm một cửa biển mới.
Hiện tượng sạt lở đã đe dọa trực tiếp 16 hộ dân sinh sống tại khu vực này.
Và làm ảnh hưởng đến khoảng 300 hectare diện tích đất sản xuất nông nghiệp của nhiều bà con nông dân trên địa bàn.
đặc biệt một đoạn bờ biển dài gần năm mươi mét bị sóng cuốn trôi phá vỡ hoàn toàn
Rất là khó khăn về vấn đề trong cái sản xuất vụ đông xuân.
Bờ biển xã Vinh Hải dài khoảng 4 km, mỗi năm chính quyền tổ chức trồng mới từ 70.000 đến 100.000 cây phi lao ven bờ.
Để chắn sóng gió nhưng đều bị sóng biển cuốn trôi.
Hàng năm cứ vào mùa mưa, biển lại lấn sâu vào đất liền hàng chục mét.
Nếu hiện tượng này cứ tiếp tục xảy ra ngày một nghiêm trọng như hiện nay.
Thì sẽ ảnh hưởng đến gần 700 hộ dân sinh sống trong khu vực này.
Và cắt đứt tuyến đường tỉnh lộ 21 đoạn đi qua địa bàn xã Vinh Hải.
Năm 26 cho đến khoảng đầu tháng 12.
Thì tình hình bờ biển Vân Hải xâm thực bình quân từ 15 đến 20 mét.
Đặc biệt trong cái đợt bão Noten vừa qua và cái không khí lạnh từ ngày 27 đến 29 tháng 12 năm.
Vào lúc 8 giờ sáng ngày 29 thì cái bờ biển của Vân Hải đã bị trổ tại cái vị trí của thôn 4.
Tình hình xâm thực và sạt lở nghiêm trọng đến thời điểm này là khoảng bình quân có đoạn là 30 mét.
Nó ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống và của nhân dân.
Đặc biệt là cho 300.
Ha sản xuất nông nghiệp, trong đó có 100 ha lúa.
Và nguy cơ nặng nhất đó là có 16 hộ dân trực tiếp ở ven biển.
Tại thôn 4 này có khả năng là phải di dời khẩn cấp.
Do vậy chúng tôi cũng kiến nghị về tỉnh và chính phủ sớm có cái hỗ trợ đầu tư khẩn cấp.
Để cho an dân và cũng như đảm bảo sự phát triển kinh tế của địa phương.
Và đời sống của nhân dân được ổn định trong thời gian đến.
Theo các cơ quan chức năng, hiện nay trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có khoảng 10 điểm bờ biển bị sạt lở.
Với chiều dài hơn 10 km.
Trong đó bờ biển xã Vinh Hải là địa bàn bị sạt lở nghiêm trọng nhất.
Và có nguy cơ dẫn đến mở thêm một cửa biển mới.
Hiện chính quyền huyện Phú Lộc cùng các ngành chức năng tại Thừa Thiên Huế.
Lên phương án và tiến hành hàn khẩu tạm thời điểm sạt lở này.
Để giúp người dân có thể tiếp tục gieo xạ kịp thời vụ lúa đông xuân năm nay.